Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng và phát triển đảng viên trong các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp ngoài nhà nước là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Thời gian gần đây, bằng nhiều cách làm khác nhau, tỉnh Quảng Trị đã và đang từng bước phát triển mạnh.
Các chi bộ đảng cũng như đảng viên mới ở doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Tuấn Tiến được thành lập năm 2004 với ba đảng viên thuộc Đảng bộ.
Thành phố Đông Hà. Sau hơn 10 năm hoạt động, đến nay tri bộ đã có 10 đảng viên.
Ngoài cái sản xuất kinh doanh ra thì tôi luôn quan tâm đến cái quyền và lợi ích của người lao động.
Từ chỗ đó luôn là hướng cho tổ chức đoàn, công đoàn có sự nhận thức đúng đắn về quan điểm.
Lập trường tư tưởng để họ tự giác phấn đấu vào đội ngũ của Đảng.
Một thực tế đang diễn ra ở tỉnh Quảng.
diễn ra ở tỉnh quảng trị là để công tác phát triển đảng viên trong doanh nghiệp tư nhân
Vừa đảm bảo về số lượng, vừa nâng cao chất lượng, vai trò của giám đốc trong doanh nghiệp là hết sức quan trọng.
Nếu giám đốc quan tâm đến công tác phát triển Đảng thì doanh nghiệp đó kinh doanh có hiệu quả.
Còn nếu không thì ngược lại. Đơn cử như công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hưng.
Ngày đầu mới thành lập, tri bộ chỉ có 3 đảng viên, đến nay đã trở thành đảng bộ và có 50 đảng viên.
Đồng chí giám đốc công ty hiện nay là chưa đảng viên, nhưng phải nói rằng đồng chí rất quan tâm đến công tác Đảng.
Và đặc biệt là công tác phát triển đảng viên có cái trách nhiệm của Đảng ủy và giám đốc công ty.
Trong việc bồi dưỡng, đào tạo và đề bạt cán bộ.
Toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 2.000 doanh nghiệp, trong đó chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hiện việc phát triển Đảng ở doanh nghiệp ngoài nhà nước đang còn khó khăn, vì vậy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị.
Đã đề ra một số giải pháp để thực hiện tốt công tác phát triển Đảng. Về giải pháp để phát triển Đảng trong các cái tổ chức, các cái doanh nghiệp ngoài nhà nước ấy, thì có rất nhiều giải pháp, phải có giải pháp tuyên truyền. Tuyên truyền đấy không phải chỉ có.
Tổ chức đảng mà cái quan trọng là cho chủ các doanh nghiệp và cho người lao động. Giải pháp lớn thứ hai đó là vấn đề tạo nguồn để phát triển đảng. Tháng 11 năm 2016, tỉnh Quảng Trị đã ban hành đề án phát triển tổ chức đảng và đảng viên.
Trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước. Đề án trên mang tính định hướng để các cấp ủy Đảng trên địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ trong việc đào tạo nguồn cho Đảng, góp phần phát huy vai trò lãnh đạo của Đảng.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị và xây dựng doanh nghiệp ngày càng vững mạnh.